Sau hơn 10 ngày tiến hành xuất cấp gạo cho học sinh dân tộc thiểu số, học sinh vùng khó khăn trong học kỳ 1 năm học 2019.
Theo Nghị định số 116 của Chính phủ, đến ngày 8 tháng 11, Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Nam Tây Nguyên.
Phối hợp với các địa phương và các đơn vị liên quan đã cấp phát xong gần 1.500 tấn gạo.
Đến với học sinh hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông.
Thực hiện quyết định của Tổng cục trưởng Tổng cục Dự trữ Nhà nước về việc xuất khẩu gạo dự trữ quốc gia.
Hỗ trợ học sinh trong học kỳ 1 năm học 2019-2020 theo Nghị định số 116 của Chính phủ.
Cho hơn 22.610 học sinh các cấp trong học kỳ 1 năm học 2019-2020 ở hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông.
Nhà trường duyệt chế độ thì được 156 em và hôm nay thì cũng tiếp nhận.

Trong vòng từ 2 đến 3 ngày là sẽ cấp phát hết gạo đến tận tay các em học sinh thuộc đối tượng.
Để đảm bảo một phần hỗ trợ một phần nào đó cho các em thuộc cái đối tượng cũng khó khăn ở vùng sâu.
Đến nay, tỉnh Đắk Lắc còn 46 xã với hơn 230 thôn buôn đặc biệt khó khăn.
Việc cấp phát gạo hỗ trợ học sinh là chính sách ưu việt của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Qua đó giúp các em có động lực vượt khó, tiếp tục vươn lên trong học tập và rèn luyện.
Trong buôn có 36 học sinh khó khăn nhận được gạo của chính phủ.
Bớt được cái đói, lo được cái no là nhận được gạo.
Các em học sinh sẽ cố gắng học hành, đừng có bỏ học.
Giống như mấy năm trước học sinh bỏ học rất nhiều.
Bây giờ là Đảng và Nhà nước.
Đã quan tâm cho bà con chúng tôi ở buôn Chức.
Theo thống kê từ tháng 9 năm 2016 đến nay.
Riêng tỉnh Đắk Lắk đã cấp phát hỗ trợ hơn 4.400 tấn gạo cho học sinh vùng khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Nhờ có chính sách này đã tạo điều kiện cho học sinh ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội.
Nhằm giúp các em yên tâm tới trường.